Tối ngày 16 tháng 12, tỉnh Hải Dương đã tổ chức lễ đón nhận bằng công nhận huyện Cẩm Giàng đạt chuẩn nông thôn mới và huân chương lao động hạng nhất.
Dự buổi lễ có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, lãnh đạo một số bộ ngành, cơ quan trung ương cùng đông đảo nhân dân trên địa bàn.
Nhân dịp này, Hải Dương cũng đón bằng xếp hạng di tích quốc gia đặc biệt Văn Miếu Mao Điền, đền xưa Chùa Giám, đền Bia.
Sau 8 năm xây dựng nông thôn mới, diện mạo của huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương đã có nhiều thay đổi.
Kinh tế tăng trưởng khá, cơ cấu kinh tế chuyển dịch tích cực, sản xuất nông nghiệp, đời sống và thu nhập của người dân nâng lên rõ rệt.
Năm 2018, thu nhập bình quân đầu người của huyện đạt trên 42 triệu đồng, tăng 2,15 lần so với năm 2011, tỷ lệ hộ nghèo giảm còn 1,3.
Tại buổi lễ, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đã trao bằng công nhận huyện đạt chuẩn nông thôn mới cho nhân dân và cán bộ huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương.
Cũng tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã trao bằng xếp hạng di tích quốc gia đặc biệt.
Cho cụm di tích Văn Miếu Mao Điền, đền xưa, chùa Giám, đền Bia và huân chương lao động hạng nhất cho Đảng bộ, chính quyền huyện Cẩm Giang.
Đây là cụm di tích kế thừa, tiếp nối truyền thống lịch sử xa xưa gắn với đại danh y Thiền sư Tuệ Tĩnh.
Có nhiều nghiên cứu, sáng tạo các bài thuốc dân gian để thực hành y đức, trị bệnh cứu người, được nhân dân suy tôn là vị thánh thuốc nam.